Dự báo cùng với quá trình dịch chuyển từ phía đông sang phía tây của vùng xoáy thấp.
Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa. Tuy nhiên, trọng tâm mưa chính trong ngày hôm nay được nhận định.
Sẽ tập trung chính tại khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái.
Sang đến Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ và Hòa Bình với cường độ mưa đạt cấp mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to. Cảnh báo về lũ quét và sạt lở đất vẫn được đưa ra ở mức độ cao với các địa phương này.
Trong khi đó, với các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, thời điểm mưa mạnh nhất đã qua đi.
Ngày hôm nay những cơn mưa sẽ xảy ra ngắt quãng hơn trên khu vực.
Thậm chí là sang đến ngày mai, mưa rông chủ yếu lùi dần hơn về đêm và sáng sớm.
Trưa và chiều trời hứng nắng nhẹ với nhiệt độ có xu hướng tăng dần lên.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía đông phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ hôm nay, nhiệt độ tiếp tục thấp dưới 30 độ.
Lúc này thì toàn bộ miền Trung cũng có được trạng thái mát mẻ với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Tuy nhiên về trưa chiều, nhiệt độ giữa các khu vực sẽ có sự phân hóa tương đối khác nhau.
Với các tỉnh như Thanh Hóa và Nghệ An, trong ngày hôm nay sẽ duy trì trạng thái nhiều mây.
Đôi lúc có mưa nên nhiệt độ tại đây không cao, chỉ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Quảng Ngãi.
Vẫn có nắng nóng với mức nhiệt cao, giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Khu vực còn lại bao gồm các tỉnh từ Bình Định xuống đến Bình Thuận.
Trời cũng có nắng nhưng cường độ nắng vừa phải nên nhiệt độ chỉ thấp dưới 33 độ, trời mát mẻ.
Gió mùa Tây Nam tại các tỉnh phía Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế mà mưa rông trong ngày hôm nay được dự báo sẽ có xu hướng gia tăng hơn.
Cả về diện và về lượng.
Dự báo mưa tập trung nhiều tại các tỉnh Nam Bộ, đặc biệt là các tỉnh ven biển.
Như Cà Mau, Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Trong khi đó tại khu vực Tây Nguyên.
Mưa khá sẽ tập trung nhiều hơn ở các tỉnh thuộc Nam Tây Nguyên.
Như Đắk Nông và Lâm Đồng.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam và sự xuất hiện của những cơn mưa.
Nên người dân tại các tỉnh phía Nam sẽ có những ngày cuối tuần tương đối mát mẻ và dễ chịu.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ cho khu vực Tây Nguyên.
Và 29 ba mươi hai độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, trong ngày và đêm ngày hôm nay.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau cũng như là khu vực biển phía tây của huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét cùng tình trạng biển động mạnh.
Các tàu thuyền hoạt động trên các khu vực biển này cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.